Công an thành phố Lạng Sơn vừa ra quyết định khởi tố vụ án hình sự, khởi tố bị can đối với Trần Duy Ngọc.
Trú tại phường Hoàng Văn Thụ, thành phố Lạng Sơn về hành vi cố ý gây thương tích.
Cụ thể vào khoảng 10 giờ ngày 13 tháng 11, Ngô Minh Anh đến nhà Ngọc để lấy xe mô tô đã gửi nhờ lại từ tối hôm trước.
Nhưng không gặp Ngọc nên đã vào nhà ngồi đợi Ngọc về. Do trước đó đi ăn sáng và có uống rượu.
Minh Anh đã nôn ra giường của Ngọc. Khi Ngọc về thấy vậy thì hai bên đã xảy ra cãi vã.
Sau đó Ngọc đã dùng gậy gỗ đập trúng vùng đầu và chán của Minh Anh, gây thương tích.
tại cơ quan công an ngọc đã khai nhận toàn bộ hành vi của mình